Chuyển sang những tin tức khác, Công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai đã kết luận điều tra đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Thị Thuyết, 54 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 12 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với 18 căn nhà lân cận ca bệnh F0 thuộc khu phố Suối Râm, thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Trong đó có nhà của bị can Nguyễn Thị Thuyết. Thực hiện quyết định trên, Ủy ban nhân dân thị trấn Long Giao đã phân công tổ công tác thực hiện nhiệm vụ giăng dây, xác định vùng phong tỏa y tế tạm thời.
Khi tổ công tác đang tiến hành thực hiện nhiệm vụ thì Thuyết từ trong nhà ra và có lời nói gây cản trở, không cho thực hiện việc phong tỏa, vì cho rằng việc giăng dây phong tỏa gây ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình.
Tổ công tác và công an thị trấn đã ngăn chặn khống chế hành vi của Thuyết.